Kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và mừng Xuân Đinh Dậu 2013.
Thành phố Hải Phòng vừa tổ chức triển lãm ảnh, tư liệu với chủ đề Đảng Cộng sản Việt Nam từ đại hội đến đại hội.
Với 130 ảnh tư liệu, bản đồ và 271 m2 pano, triển lãm đã khái quát chặng đường 87 năm dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quân và dân ta đã đạt nhiều thành tựu to lớn trong đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Qua 12 kỳ đại hội, mỗi kỳ là một mốc son trong tiến trình lịch sử của Đảng, của dân tộc.
Thắng lợi của cách mạng Việt Nam đã khẳng định chân lý vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cách mạng trước hết phải có đảng cách mạng, đảng có vững, cách mạng mới thành công.
Các tác phẩm trưng bày tại triển lãm góp phần tuyên truyền giới thiệu đến các tầng lớp nhân dân thành phố Cảng.
Tinh thần yêu nước, truyền thống lịch sử văn hóa của dân tộc, những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử và những bài học đúc kết sau hơn 30 năm đổi mới.
Qua đó góp phần củng cố lòng tin tưởng vào Đảng và sự lãnh đạo của Đảng, nhất định đưa cách mạng Việt Nam đến bờ vinh quang.